Từ xưa tới nay thì phong tục cưới hỏi của người Việt được xem như một nét văn hóa đặc trưng riêng có ở mỗi vùng miền.
Từ trang phục, sính lễ và các nghi thức cúng tổ tiên đều thể hiện rõ bản sắc tộc người.
Nếu như người Thái có tục rước dâu ban đêm, thì người Pà Thèn nơi miền núi cao Hà Giang lại rất quan trọng tới sính lễ là một chiếc lồng gà rước dâu.
Một trong những lễ vật tượng trưng cho sự tôn trọng của nhà trai đối với nhà gái.
Người Pà Thẻn quan niệm lồng gà như chiếc kiệu hoa, vậy nên khi nhà trai sang nhà gái rước dâu.
Lễ vật mang theo có nhiều đến đâu cũng không thể thiếu lồng gà đan bằng nan tre được trang trí đẹp mắt.
Lồng gà càng đẹp càng thể hiện sự tôn trọng của nhà trai đối với nhà gái.
Người Pà Thẻn chúng tôi gọi chiếc lồng gà được trang trí ấy là lồng hoa.
Và sau khi mang sang nhà gái sẽ để lên trước bàn thờ thắp hương cúng tổ tiên.
Nếu nhà chú rể không làm một cái lồng gà đẹp.
Thì gia đình cô dâu có thể tử hôn, bởi họ cho rằng nhà trai không trân trọng con gái họ.
Lồng gà rước dâu của người Pà Thẻn phải đan đủ lớn để đựng được bốn con gà trống thiến.
Đặc biệt, sau khi đan xong, người ta sẽ trang trí rất cầu kỳ và tỉ mỉ.
Chúng tôi thường sử dụng vải đỏ quấn quanh chiếc lông gà.
Sau đó lấy sợi len hạt cườm nhiều màu làm thành các bông hoa hoặc tua rua để trang trí.
Cũng có thể sử dụng cả đồng xu đính lên lồng gà cho đẹp. Để hoàn thành chiếc lồng gà rước dâu phải mất cả một ngày mới làm xong.
Với nét văn hóa độc đáo đó, người Pà Thẻn còn tổ chức cả cuộc thi làm lồng gà rước dâu đẹp.
Như một cách gìn giữ phong tục truyền thống độc đáo của bà con nơi đây.
Dù đơn giản chỉ là một chiếc lồng gà rước dâu.
Nhưng đã phần nào thể hiện được phong tục tập quán của cả một tộc người.
Và đó cũng là nét độc đáo khiến du khách thích thú khi đến với Hà Giang với những bản làng người Pà Thẻn.